Trong 2 ngày hôm qua 23 và hôm nay 24 tháng 7, tuần đầu đợt 1 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Nhóm 1 do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cùng với các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Tòng Thị Phóng, Trương Thị Mai, Võ Văn Thưởng, Ngô Xuân Lịch.
Nguyễn Hòa Bình, Phan Đình Trạc, Nguyễn Xuân Thắng đã làm việc với Đảng bộ tỉnh Cao Bằng.
Và Đảng bộ tỉnh Sơn La để cho ý kiến vào dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự cấp ủy.
Trước khi tiến hành đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 theo tinh thần chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Tại các buổi làm việc, Bộ Chính trị, Ban Bí thư ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Cao Bằng trong những năm qua đã tạo ra bước phát triển.
Và toàn diện hơn về kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, bảo đảm quốc phòng.
An ninh, trật tự an toàn xã hội.
Các chỉ tiêu kinh tế cơ bản của Cao Bằng đều đạt và vượt chỉ tiêu nghị quyết Đại hội 13 đề ra.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư cũng biểu dương Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La.
Với quyết tâm chính trị cao, đoàn kết, năng động, sáng tạo, nỗ lực phấn đấu.
Đạt được nhiều thành tích khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tiếp tục tăng trưởng khá, GRDP bình quân đầu người đạt 44,2 triệu đồng một người một năm.
Tăng 13,3 triệu đồng so với năm 2015.
Đây là cách đi đúng hướng đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao.
Căn cứ vào ý kiến kết luận và ý kiến các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các ban bộ ngành trung ương.
Các đảng bộ tỉnh Cao Bằng, Sơn La sẽ tiếp tục bổ sung hoàn thiện dự thảo các văn kiện.
Phương án nhân sự đại hội để tổ chức thành công đại hội theo kế hoạch đã đề ra.
Công tác tổ chức làm việc được các đảng bộ và các cơ quan liên quan chuẩn bị nghiêm túc.
Chú đáo, trách nhiệm cao, quán triệt, thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
và các quy định hướng dẫn của trung ương.
Các buổi làm việc của Bộ Chính trị với các đảng bộ trong tuần đầu đợt 1 đã bảo đảm tốt các yêu cầu chung.